ông pravit vong su van phó thủ tướng bộ trưởng quốc phòng thái lan đang có chuyến thăm việt nam
Bày tỏ cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Quốc phòng Thái Lan cho biết, Việt Nam là nước đầu tiên Thái Lan.
Cử đoàn đại biểu cấp cao đến thăm ngay sau khi được nhận chức chủ tịch ASEAN.
Ông Pravit Vongsuvan báo cáo với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước về những kết quả tốt đẹp.
Của cuộc hội đàm giữa Bộ trưởng Quốc phòng hai nước, khẳng định mong muốn tiếp tục phát huy vai trò.
Tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác với Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Khẳng định Thái Lan sẽ phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong việc giữ gìn hòa bình.
Ổn định và hợp tác ở khu vực, cũng như trong việc triển khai hiệu quả các thỏa thuận mà hai bên cùng tham gia.
Ủng hộ mạnh mẽ việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Chào mừng Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Quốc phòng Thái Lan sang thăm chính thức Việt Nam, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam.
Coi trọng tăng cường và mở rộng quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với Thái Lan. Đánh giá cao kết quả cuộc hội đàm giữa hai đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng Việt Nam và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng Thái Lan. Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chân thành cảm ơn sự ủng hộ to lớn quý báu mà Chính phủ và nhân dân Thái Lan đã dành cho Việt Nam.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước. Bày tỏ tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hữu nghị giữa quân đội hai nước nói riêng và quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam và Thái Lan. Hôm nay, Bộ Ngoại giao cùng UBND thành phố Hà Nội đã tổ chức chiêu đãi đoàn ngoại giao nhân dịp Tết Kỷ Hợi.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã có lời phát biểu tại buổi chiêu đãi.
Phát biểu trước hàng trăm đại diện ngoại giao của các nước và các tổ chức quốc tế, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Năm 2018 vừa qua, dù phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức trong bối cảnh tình hình thế giới.
Và khu vực có nhiều biến động, nhưng Việt Nam đã phát triển nhanh và khá toàn diện trên mọi mặt.
Trong đó, Việt Nam tiếp tục gặt hái nhiều thành công về đối ngoại, với điểm nhấn là 61 chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao Việt Nam và các nước.
Cùng bốn hội nghị quốc tế quan trọng.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam với các nước ngày càng được mở rộng và đi vào chiều sâu, tin cậy gia tăng, hợp tác ngày càng thực chất.
Phó Thủ tướng khẳng định, năm 2019 này, Việt Nam sẽ tiếp tục kiên trì thúc đẩy và đưa các mối quan hệ đối ngoại đi vào chiều sâu hiệu quả.
Qua đó mang lại các cơ hội lớn cho hợp tác kinh tế, đầu tư giữa Việt Nam và các nước.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi sắp đến, Phó Thủ tướng đã gửi lời cảm ơn đến đại diện ngoại giao của các nước và các tổ chức quốc tế.
Chiều nay tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Báo Nhân dân, Trung ương Hội Cựu chiến binh Việt Nam và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã cùng tổ chức gặp mặt đại biểu thương binh.
Bệnh binh và gia đình liệt sĩ tiêu biểu nhân kỷ niệm 40 năm cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Tham dự có các đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phạm Thế Duyệt, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trung tướng Đặng Quân Thụy, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội, nguyên Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Nguyên tư lệnh Mặt trận Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Đào Ngọc Dung.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đại diện lãnh đạo các bộ ngành, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể, tổ chức trung ương và thành phố Hà Nội.
Cùng 238 đại biểu là người có công tiêu biểu đã đến tham dự buổi gặp mặt.
Đây là chương trình tri ân thể hiện sự chăm lo sâu sắc của Đảng, Nhà nước, các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị xã hội cùng đồng bào chiến sĩ cả nước đối với người có công với cách mạng nói chung.
Và người có công trong cuộc chiến bảo vệ biên giới phía Bắc Tổ quốc nói riêng.
Trong thời gian qua, đã có gần 2.000 liệt sĩ được xác nhận và trao bằng Tổ quốc ghi công.
Hồ sơ xác nhận thương binh, người hưởng chính sách như thương binh.
Phần đầu đến năm 2020, giải quyết căn bản hồ sơ tồn đọng sau chiến tranh.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân không bao giờ quên công lao.
Của đồng bào cán bộ, chiến sĩ đã chiến đấu hy sinh để giành thắng lợi trong cuộc chiến bảo vệ biên giới phía Bắc.
Đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Mặt trận Tổ quốc, đoàn thể các cấp cần tiếp tục quan tâm.
Thực hiện tốt hơn nữa công tác đền ơn đáp nghĩa, rà soát lại từng trường hợp cụ thể để bảo đảm tất cả người có công.
Được thụ hưởng đầy đủ các chế độ ưu đãi theo quy định của pháp luật.
Tạo điều kiện để các đồng chí thương bệnh binh, gia đình liệt sĩ, người có công tích cực tham gia các hoạt động xã hội.
Phát triển kinh tế, góp phần ổn định nâng cao đời sống cho gia đình người có công.
Hôm nay, đoàn công tác của Báo Nhân dân đã đến trao quà Tết tại xã Hòa Tịnh, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Mỗi phần quà gồm 500.000 đồng tiền mặt, bánh kẹo, báo Xuân Nhân dân do báo Nhân dân tài trợ.
Đây là một trong những món quà tuy không nhiều nhưng đầy ắp nghĩa tình của ban biên tập báo Nhân dân.
Gửi đến những mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình chính sách, hộ nghèo, hộ gia đình có người thân bị nhiễm chất độc màu da cam.
Trên mọi miền Tổ quốc mỗi mùa xuân về.
Tại buổi trao quà, nhà báo Đỗ Nam.
Phó trưởng cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại Cần Thơ đã gửi lời thăm hỏi đến các mẹ Việt Nam anh hùng.
Gia đình chính sách, hộ nghèo, gia đình bị nhiễm chất độc màu da cam dioxin.
Đồng thời chúc các mẹ Việt Nam anh hùng đã trải qua bao mất mát đau thương.
Để có được cuộc sống ấm no hạnh phúc như ngày hôm nay.
Đồng chí Nguyễn Thành Tâm, Phó Bí thư Thường trực Huyện ủy Mang Thít.
Gửi lời cảm ơn đến ban biên tập báo Nhân dân, lãnh đạo cơ quan thường trực tại Cần Thơ.
Đã quan tâm chia sẻ, tặng quà Tết cho các gia đình còn khó khăn của xã Hòa Tịnh.
Huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Mong rằng trong thời gian tới, báo Nhân dân tiếp tục hỗ trợ và phát huy nhiều hơn nữa.
Công tác an sinh xã hội, góp phần thắng lợi xã Hòa Tịnh đạt chuẩn nông thôn mới trong năm 2019.
Thưa quý vị, hôm nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.

Kết 3 năm thực hiện cuộc vận động.
Toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
giai đoạn từ năm 2016 đến năm hai nghìn hai mươi.
Tổng kết 15 năm công tác tổ chức Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc.
Giai đoạn từ năm 2003 đến năm hai nghìn mười.
Phát huy vai trò của mặt trận và các tổ chức đoàn thể.
Mặt trận các cấp đã chủ động xây dựng kế hoạch phối hợp với chính quyền.
Thực hiện nhiều mô hình có hiệu quả, góp phần giảm nghèo bền vững.
Như hỗ trợ nhà tình thương, học bổng Nguyễn Hữu Thọ, hỗ trợ phương tiện làm ăn, v.v.
Qua đó đã phát huy nguồn lực vật chất to lớn để chăm lo các hộ nghèo.
Hộ cận nghèo vươn lên thoát nghèo, đồng thời phát huy mạnh mẽ tinh thần đoàn kết.
Giúp đỡ nhau trong cộng đồng dân cư như mô hình trợ giúp người nghèo.
Câu lạc bộ thầy thuốc giúp dân tổ chức dạy nghề miễn phí, nuôi heo đất.
Ngày hội nghĩa tình nhân ái, phòng khám bệnh từ thiện.
Từ năm 2016 đến nay, phong trào đã vận động được 574 tỷ đồng.
Trong đó hỗ trợ vốn 479 tỷ đồng, xây dựng và sửa chữa trên 2.000 căn nhà.
Tặng trên 100 tỷ đồng tiền học bổng và tiền mua thẻ bảo hiểm tặng cho người nghèo.
Đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Tập đoàn Điện lực Việt Nam vừa có chuyến kiểm tra tình hình lấy nước đợt 1.
Phục vụ gieo cấy lúa vụ đông xuân 2018-2019 tại tỉnh Nam Định.
Theo kế hoạch của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đợt xả nước lần 1 của các hồ thủy điện bắt đầu từ ngày 21 tháng 1 và kết thúc vào ngày 24 tháng 1.
Thời điểm đêm và rạng sáng, tại các cửa cống lấy nước ở huyện Giao Thủy.
Độ mặn nước đo được dưới 1 phần nghìn, mực nước sông Hồng cao hơn mực nước trong hệ thống.
Các cán bộ công nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Xuân Thủy.
Tiến hành mở cửa cống lấy nước.
Công việc này được thực hiện liên tục kể từ ngày các hồ thủy điện bắt đầu xả nước. Sự quan tâm đặc biệt.
Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn phối hợp chặt chẽ với Tập đoàn Điện lực Việt Nam. Đấy, thì là cái việc lấy nước đấy, thì là vừa được đảm bảo tiết kiệm nước, vừa đảm bảo được cái hiệu quả lấy nước của các địa phương, đặc biệt là các địa phương ở các tỉnh ven biển, trong đó có Nam Định, thì các địa phương phản ánh là rất thuận lợi. Tính đến thời điểm 15 giờ ngày hôm qua 22 tháng 1,
Toàn tỉnh Nam Định đã có gần 61.000 ha diện tích cấy lúa xuân có nước, đạt trên 77% tổng diện tích.
Riêng hai huyện Hải Hậu và Trực Ninh, 100% diện tích đã có nước để phục vụ bà con làm đất chuẩn bị gieo cấy lúa xuân.
Nhiều năm gần đây chứ không phải mấy năm, tất cả cái biến đổi khí hậu đều ảnh hưởng đến cái chuyện lấy nước đồ ải.
Do vậy nên chúng tôi đã phối hợp rất tốt với Tổng cục Thủy lợi, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Xả các hồ thủy điện làm sao đúng vào ngày nước cường để dưới này là đẩy mặn ra xa để chúng tôi mở cống lấy nước được.
Một lấy nước đổ ải tạo thuận lợi cho các địa phương vùng ảnh hưởng triều cường, góp phần đẩy mặn và thau rửa hệ thống kênh mương công trình thủy lợi.
Sử dụng tiết kiệm và hiệu quả nguồn nước xả từ các hồ thủy điện, phục vụ đổ ải ngay trong đợt 1 là nội dung trọng tâm.
Đã và đang được Tổng cục Thủy lợi và Tập đoàn Điện lực Việt Nam tập trung triển khai.
Hiện nay thì cái tiến độ cũng đã vượt so với kế hoạch đề ra.
Cho nên chúng tôi cũng tiếp tục chỉ đạo các địa phương để mà tăng cường công tác lấy nước để làm thế nào tức là đến những đợt 2 cũng như đợt 3.
Thì chúng ta có thể là giảm bớt được cái thời gian lấy nước để mà đảm bảo tiết kiệm được cái nguồn nước.
Sau khi lấy đủ nước, các địa phương trong tỉnh Nam Định sẽ tiến hành làm đất gieo mạ cho sản xuất vụ xuân.
Theo kế hoạch, vụ xuân 2019, toàn tỉnh Nam Định dự kiến cấy 74.000 ha lúa và 13.500 ha cây dâu màu vụ xuân.
Phấn đấu đạt năng suất lúa bình quân.
Từ 68 tạ mỗi hectare trở lên.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, hôm nay Ủy ban bầu cử Thái Lan đã nhóm họp và ấn định thời gian tổ chức cuộc tổng tuyển cử vào ngày 24 tháng 3 tới đây.
Trước lễ đăng quang của nhà vua Maha Vajiralongkorn sẽ diễn ra vào cuối tháng 5.
Và đây là cuộc bầu cử đầu tiên kể từ sau cuộc đảo chính quân sự diễn ra vào tháng 5 năm hai nghìn.
Và sau đây là ghi nhận từ phóng viên của Truyền hình Nhân dân đang thường trú tại Thái Lan.
Quyết định này được Ủy ban bầu cử Thái Lan đưa ra sau khi nhà vua Thái Lan Maha Vajiralongkorn.
Ra sắc lệnh hoàng gia ngày 22 tháng 1 trong một cuộc tổng tuyển cử.
Sắc lệnh được ủy quyền cho Thủ tướng Prayut Chan-o-cha ký, công bố trên công báo Hoàng gia và có hiệu lực ngay lập tức.
Hiến pháp Thái Lan quy định, Ủy ban bầu cử Thái Lan phải ấn định và công bố thời điểm bầu cử trong vòng 5 ngày sau khi có sắc lệnh hoàng gia.
Và cuộc tổng tuyển cử phải được hoàn tất sau tối thiểu 45 ngày và tối đa 60 ngày.
Sắc lệnh này cũng cho phép chiến dịch tranh cử chính thức bắt đầu, mặc dù một loạt đảng mới.
Bao gồm các đảng liên minh với quân đội và gia tộc Shinawatra đã bắt đầu tổ chức các cuộc họp.
Việc trì hoãn bầu cử đã khiến các cuộc biểu tình nhỏ ở Bangkok leo thang trong tháng này.
Tuy nhiên, các nhà phân tích cho rằng các cuộc biểu tình bạo lực và phong tỏa đường phố.
Kể từ khi cựu thủ tướng Thaksin sụp đổ đã tạm thời lắng xuống. Ngay sau.
Được thông tin về ngày bầu cử, người dân Thái Lan tỏ ra vui mừng và phấn khởi. Họ tự tin cuộc bầu cử sắp tới sẽ lựa chọn ra một chính phủ dân sự để khôi phục lại lộ trình phát triển của đất nước.
Minh Đức, phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Thái Lan.
Hạ viện Mỹ vừa thông qua dự luật ủng hộ Liên minh quân sự Bắc Đại Tây Dương NATO.
Qua đó, ngăn Tổng thống Mỹ Donald Trump rút khỏi liên minh quân sự này nếu ông có quyết định thực hiện.
Dự luật được Hạ viện Mỹ do Đảng Dân Chủ lãnh đạo thông qua với số phiếu 357 trên 22.
Trong đó tất cả các phiếu không đồng ý đều đến từ Đảng Cộng Hòa.
Việc thông qua dự luật cho thấy sự ủng hộ của các nghị sĩ Mỹ đối với NATO.
Theo lãnh đạo phe đa số tại Hạ viện Mỹ Steny Hoyer, dự luật đã thể hiện rõ ràng.
Quốc hội Mỹ vẫn tin tưởng vào sứ mệnh của NATO và sẽ ngăn chặn bất kỳ những nỗ lực thiển cận nào.
Nhằm làm suy yếu NATO hay đơn phương rút nước Mỹ khỏi tổ chức này.
Với việc đã được Hạ viện thông qua, dự luật tới đây sẽ được đưa lên Thượng viện.
Do Đảng Cộng hòa nắm quyền kiểm soát bỏ phiếu. Vì vậy, tương lai của dự luật vẫn chưa rõ ràng.
Bộ Ngoại giao Nga cho biết, thông qua kênh ngoại giao, Mỹ đã thông báo với Nga quyết định.
Rút khỏi Hiệp ước các lực lượng hạt nhân tầm trung INF bắt đầu từ ngày 2 tháng 2 tới.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết Washington đã thông báo với Nga.
Rằng quyết định rút khỏi hiệp ước các lực lượng hạt nhân tầm trung là quyết định cuối cùng.
Chứ không phải là một lời mời đối thoại. Thứ trưởng Ngoại giao Nga tái khẳng định nước này không vi phạm.
Hiệp ước và nhấn mạnh cáo buộc của Washington về việc Moscow vi phạm là không thỏa đáng.
Moscow sẵn sàng minh bạch trong vấn đề INF và kêu gọi phía Mỹ hành động tương tự.
Ông Sergei Ryabkov cũng khẳng định sau ngày 2 tháng 2 tới, Nga sẽ vẫn coi INF như một thỏa thuận.
Mà Nga và Mỹ đều có nghĩa vụ bắt buộc phải thực hiện.
Được lãnh đạo Mỹ và Liên Xô trước đây ký ngày 8 tháng 12 năm 1987 với cam kết không sản xuất thử nghiệm.
Triển khai các tên lửa đạn đạo và tên lửa hành trình trên mặt đất tầm trung và tầm ngắn.
Từ 500 đến 5.500 km.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã chấp thuận miễn lệnh trừng phạt đối với 4 tổ chức nhân đạo.
Đã cứu trợ cho Triều Tiên. Vì hiện tại thì Triều Tiên đang nỗ lực để giải quyết hậu quả của thiên tai.
Thiếu lương thực và các lệnh trừng phạt từ quốc tế.
Ủy ban Liên Hợp Quốc phụ trách việc thực thi các biện pháp trừng phạt Triều Tiên đã phê chuẩn đề nghị.
Miễn trừng phạt bốn tổ chức, bao gồm Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF, Quỹ Eugene Bell.
Tổ chức Những người bạn cơ đốc giáo của Triều Tiên và tổ chức phi chính phủ First Step Hand Society của Canada.
Các tổ chức này được phép chuyển các trang thiết bị đến Triều Tiên trong khuôn khổ các chương trình nhân đạo.
Trong đó có trang thiết bị hỗ trợ phòng chống các bệnh lao và sốt rét.
Danh sách các trang thiết bị mà UNICEF.
Được phép chuyển tới Triều Tiên gồm máy tính và TV phục vụ hoạt động tại các bệnh viện.
Và 9 xe cứu thương trị giá hơn 200.000 đô la.
Tổng giá trị của chương trình viện trợ này vào khoảng 520.000 đô la.
Tại diễn đàn quốc tế do hãng thông tấn Prensa Latina của Cuba tổ chức.
Nhân kỷ niệm 60 năm chiến dịch sự thật.
Các nhà báo và học giả đã tái khẳng định sức sống trường tồn của báo chí cách mạng.
Đồng thời kêu gọi bảo vệ sự thật và những tiếng nói.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa truyền thông.
Cách đây đúng 6 thập niên, trước làn sóng thông tin xuyên tạc, bóp méo sự thật.
Nhằm công kích cuộc cách mạng Cuba vừa mới thành công.
trong hai ngày hai mươi một và hai mươi hai tháng một năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Lãnh tụ Fidel Castro đã tổ chức một cuộc meeting quần chúng lớn.
Và một cuộc họp báo với sự tham dự của hơn 400 nhà báo quốc tế.
Để công bố những thông tin trung thực về cách mạng Cuba.
Đồng thời nêu bật sự cần thiết của một nền báo chí mới.
Phản ánh trung thực các tiến trình cách mạng.
Sự kiện này sau đó được các nhà sử học Cuba đặt tên là chiến dịch sự thật.
Đặt nền móng cho sự ra đời của hãng thông tấn Prensa Latina.
Và của nền báo chí cách mạng thời đại mới của Cuba.
Trong 2 ngày thảo luận, các nhà báo, các nhà nghiên cứu và học giả.
Đến từ nhiều nơi trên thế giới, đặc biệt là khu vực Mỹ Latin.
Đã đề cập tới những thách thức đối với ngành báo chí trong thời đại bùng nổ thông tin.
Và đề xuất những giải pháp chuyên môn để bảo vệ sự thật.
Trước những làn sóng thông tin bóp méo.
Có chủ đích của các phương tiện do các thế lực tư bản nắm giữ.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
thân ái chào tạm biệt